Đúng 20 giờ tối ngày 13 tháng 9, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình đã tham gia chương trình.
Dân hỏi, thành phố trả lời để đáp ứng trực tiếp các thắc mắc về kế hoạch chống dịch và phục hồi.
Kinh tế của thành phố sau ngày 15 tháng 9, đã có hơn 14.000 câu hỏi được gửi đến chương trình này.
Để chuẩn bị cho lộ trình này, ông Bình cho biết thành phố đã có bước chuẩn bị với những bước đi chắc chắn.
Bắt đầu từ ngày 16 tháng 9, thành phố sẽ cho shipper chạy liên quận để đảm bảo điều kiện an toàn phòng chống dịch.
Trong thời gian đó, các shipper sẽ tiếp tục được hỗ trợ xét nghiệm miễn phí.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Lê Hòa Bình cho biết, việc chạy liên quận này trong đề án an toàn mở cửa.
Cho doanh nghiệp hoạt động trở lại trong thời gian tới, hy vọng vào cuối tháng 9 sẽ kiểm soát được dịch.
Chiều ngày 4 tháng 9, thành phố sẽ báo cáo Ban Chấp hành Đảng bộ Tp Hcm để có nghị quyết thông qua.
Theo ông Bình, lộ trình từ ngày 16 tháng 9 đến 31 tháng 10 sẽ có thêm giai đoạn từ 16 tháng 9 đến 30 tháng 9.
Đây sẽ là giai đoạn thử nghiệm ở quận 7, Củ Chi và Cần Giờ.
Để chuẩn bị cho lộ trình này, ông Bình cho biết thành phố đã có bước chuẩn bị với những bước đi rất chắc chắn.
Bắt đầu từ ngày 16 tháng 9, thành phố sẽ cho shipper chạy liên quận với điều kiện đảm bảo an toàn phòng chống dịch.